Trong 2 ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 4, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã thăm Ấn Độ.
Theo lời mời của Cố vấn An ninh Quốc gia Ajit Kumar Doval tại thủ đô New Delhi.
Vào sáng ngày hôm nay, hai bên đã tổ chức các cuộc gặp song phương về hợp tác an ninh.
Tại các cuộc họp, hai bên nhấn mạnh cam kết về việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ ngày càng sâu sắc.
Đặc biệt là trong các vấn đề chiến lược như an ninh quốc phòng.
Qua đó góp phần duy trì hòa bình, thịnh vượng và ổn định của hai nước, khu vực và trên thế giới.
Hai bên cũng nhấn mạnh về kết quả của đối thoại an ninh Việt Nam Ấn Độ lần thứ hai được tổ chức hồi tháng 9 năm 2022 ở New Delhi.
Và thống nhất sẽ làm sâu sắc hơn nữa những phương án hợp tác cũng như các chương trình nâng cao năng lực đào tạo.
Và xây dựng đội ngũ cán bộ của Bộ Công an Việt Nam.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 UNCLOS.
Hai bên tái khẳng định việc thúc đẩy hòa bình.
Ổn định, an toàn an ninh hàng hải, tự do hàng hải và hàng không ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Chia sẻ những khác biệt, giải quyết các tranh chấp một cách hòa bình, tôn trọng luật pháp quốc tế.
Không được đe dọa và sử dụng vũ lực, không được đơn phương thay đổi hiện trạng.
Hai bên cũng đã chia sẻ quan điểm liên quan đến tình hình thế giới và khu vực.
Ngoài cuộc họp song phương với Cố vấn An ninh Quốc gia Ấn Độ Ajit Kumar Doval.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã chào.
Xã giao Phó Tổng thống Ấn Độ Sri Jagdeep Dhankhar.
Và có cuộc tiếp xúc với Quốc vụ Khanh Bộ Nội vụ Ấn Độ Nityanand Rai.